các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Qua theo dõi, y biết quỹ tín dụng nhân dân Hòa Khánh thường chỉ có một bảo vệ ở lại trông coi.
Lại không có hệ thống camera giám sát nên lợi dụng ban đêm.
Phái đã cùng đồng bọn đột nhập vào quỹ tín dụng nhân dân xã Hòa Khánh, khống chế bảo vệ.
Sau khi trói chân tay, đánh và dí roi điện nhiều lần khiến bảo vệ bất tỉnh.
Bọn chúng đã dùng búa rồi đục phá kết sắt tiền trong kho và cướp đi hơn 450 triệu đồng. Đêm hôm ấy là coi như chúng tôi đi là coi như thấy cái sơ hở của anh bảo vệ là chúng tôi vào. Đấy, hành vi là trói bảo vệ lại và đồng thời coi như.
Đồng bọn của Trần Văn Phái gồm Châu Lý Minh Trung ở tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Thị Bích Thương ở tỉnh Ninh Thuận, Nguyễn Quốc Vương và Nguyễn Văn Minh đều ở tỉnh Phú Yên.
Nhóm này cùng một số đối tượng khác dưới sự chỉ đạo của Trần Văn Phái đã gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Ngoài ra, Phái còn khai nhận trước đó đã cùng đồng bọn gây ra một vụ trộm.
Ở quỹ tín dụng tỉnh Lâm Đồng.
Lấy đi hơn 800 triệu đồng. Các số đối tượng này đấy là hầu hết đã có tiền án tiền sự. Trong 9 đối tượng gây án thì 7 đối tượng là đã có tiền án tiền sự, đối tượng ít nhất là 2 tiền án và đối tượng nhiều nhất.
Là 5 tiền án, 5 tiền sự. Số đối tượng này kết thành cái băng nhóm giữa các cái địa phương với nhau. Không những chúng đến địa bàn Đắk Lắk gây án nhưng chúng còn gây ra nhiều vụ việc khác trên địa bàn các cái tỉnh như Lâm Đồng rồi Ninh Thuận.